Để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh, đào tạo, nghiên cứu khoa học và phục vụ cho công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã chính thức khai trương ngân hàng mô và khu khám bệnh theo yêu cầu.
Ngân hàng mô của Bệnh viện Việt Đức là đơn vị được thành lập theo quy định của luật hiến, lấy, ghép mô.
Bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác số 75 2006 QH11 và Nghị định 118 2016 NDCP của Chính phủ.
Quy định về tổ chức hoạt động của ngân hàng mô.
Trong thời gian tới, đây sẽ là đơn vị bảo đảm phục vụ tốt cho nhu cầu ghép tạng tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đạt tiêu chuẩn quốc tế nhằm đáp ứng nhu cầu khám, chữa bệnh trong nước và khu vực.
Trở thành trung tâm nghiên cứu hàng đầu về bảo quản mô, công nghệ mô ghép và tế bào gốc.
Đào tạo, thực hành về bảo quản mô, công nghệ mô ghép và tế bào gốc của cả nước.
Phục vụ công tác hỗ trợ, chuyển giao công nghệ cho các ngân hàng mô khác trong nước sẽ được thành lập trong tương lai.
Đồng thời với chủ trương của bệnh viện trong việc đa dạng hóa các mô hình hoạt động.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người bệnh, thực hiện chủ trương của Bộ Y tế.
Đổi mới phong cách, thái độ hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Bệnh viện đã xây dựng khu khám bệnh theo yêu cầu khang trang.
Bảo đảm các điều kiện tốt nhất phục vụ người bệnh.